Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vừa có công điện lệnh công ty Thủy điện Hòa Bình tiếp tục mở thêm một cửa xả đáy vào lúc 16 giờ chiều nay.
Hồi 11 giờ trưa nay ngày 11 tháng 8, mực nước Hồ Hòa Bình ở cao trình 106,43 m, lưu lượng đến hồ 4.312 m khối trên giây.
Tổng lưu lượng xả 5.613 m ba trên giây, gồm lưu lượng qua hai cửa xả đáy và lưu lượng chạy máy phát điện.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai lệnh giám đốc công ty Thủy điện Hòa Bình tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến lưu lượng đến hồ.
Mực nước thượng, hạ lưu đập, kịp thời báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và các cơ quan liên quan.
Để có quyết định điều hành trong thời gian tới phù hợp với tình hình thực tế.